Ngày 11 tháng 7, các tàu của Quân chủng Hải quân cùng với các lực lượng tiếp cận đã triển khai các phương án trục vớt tàu NA 95899 TS.
Và tìm kiếm người mất tích tại khu vực biển Nam Bạch Long Vĩ.
Đến chiều cùng ngày, robot đã tìm thấy đầu neo của tàu cá và tiến hành nối dây neo vào cáp của tàu Tân Cảng 69.
Bắt đầu cho phương án trục vớt tàu lên tọa độ mà thợ lặn có thể tiếp cận được.
Theo đó, tàu Tân Cảng 69 đã đưa robot lặn đến hiện trường, bắt đầu công việc tìm kiếm các thuyền viên mất tích.
Tại hiện trường, tàu NA 95899 bị nạn, hiện có 8 phương tiện tiến hành tìm kiếm, gồm SAR 411, SAR 273, tàu Tân Cảng 69, tàu 704, 926 của Hải quân.
Tàu Pacific 01, tàu Kiểm ngư 168 và một tàu cá của Nghệ An.
Trong đó tàu Tân Cảng 69 hạ robot và các thiết bị lặn.
Chuyên dụng hỗ trợ khảo sát tìm kiếm dưới nước.
Đến 17 giờ chiều 11 tháng 7, tàu Tân Cảng 69 đã định vị được vị trí tàu bị nạn và khi thả robot lần thứ hai thì phát hiện lưới cuốn chùm tàu.
Hiện tại 9 ngư dân trên tàu NA 95899 TS đã được cứu và từ Nghệ An theo tàu NA 99688 TS ra khu vực tìm kiếm.